Ubnd thành phố Hải Phòng vừa tổ chức khánh thành Bệnh viện Y học cổ truyền Hải Phòng.
Tại đường An Kim Hải, xã An Đồng, huyện An Dương.
Dự buổi lễ có Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Đại diện lãnh đạo các cục vụ viện, bệnh viện y học cổ truyền các tỉnh, thành phố.
Dự án Bệnh viện Y học cổ truyền Hải Phòng có quy mô 220 giường bệnh.
Với diện tích 24.500 m hai, tổng mức đầu tư là 188,742 tỷ đồng.
Các khối công trình và hệ thống hạ tầng kỹ thuật ngoài nhà đã cơ bản hoàn thành.
Với số vốn được cấp là 135 tỷ đồng, đạt 71% so với tổng mức đầu tư.
Việc đưa vào hoạt động cơ sở mới sẽ góp phần củng cố và phát triển mạng lưới y dược trên địa bàn thành phố.
Hiện đại hóa và đẩy mạnh phát triển y dược cổ truyền, kết hợp y học cổ truyền và y học hiện đại.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh bằng y học cổ truyền, đáp ứng nhu cầu bảo vệ.
Chăm sóc sức khỏe cho người dân thành phố Hải Phòng nói riêng, các địa phương lân cận nói chung.
Góp phần xây dựng ngành y tế thành phố Hải Phòng trở thành trung tâm y tế vùng duyên hải Bắc Bộ.